Trong khi thi hành công vụ. Trước đó, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường cùng hai bị can là Nguyễn Việt Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Lê Đình Thanh, cựu công chức Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hai bị can Phạm Hồng Châu, cựu trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế và Nguyễn Thị Thu Thủy, cựu phó trưởng phòng quản lý giá thuốc Cục Quản lý Dược của Bộ Y tế bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
9 bị can trong đó có Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc công ty VN Phạc Ma bị truy tố về tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Trong vụ án này, Viện Kiểm sát xác định ông Trương Quốc Cường, khi đó là Cục trưởng Cục Quản lý Dược, Phó Chủ tịch Thường trực, được Chủ tịch ủy quyền điều hành Hội đồng xét duyệt thuốc đã thực hiện không đúng, không đầy đủ trách nhiệm được giao.
Bị can Cường đã thiếu giám sát, kiểm tra, kiểm soát hoạt động của nhóm chuyên gia thẩm định và bộ phận thường trực đăng ký thuốc, đồng ý xét duyệt cấp số đăng ký thuốc.
Trong khi hồ sơ không đủ điều kiện cấp dẫn đến hậu quả là 6 trên 7 loại thuốc giả nhãn mác Health 2000 được nhập khẩu và tiêu thụ tại Việt Nam với trị giá là hơn 148 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua trên cả nước đã xảy ra rất nhiều những vụ cháy không chỉ gây thiệt hại lớn về tài sản mà.
Xin lỗi quý vị, Công an quận Nam Từ Liêm mới đây đã tạm giữ hình sự 10 đối tượng mua bán vé khai mạc SEA Games 31.
Đối tượng Lê Hữu Thành, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong 10 đối tượng bị tạm giữ sáng nay khi đang có hành vi thu mua số lượng lớn vé tham dự khai mạc SEA Games 31.
Đồng thời cũng là đối tượng mua được nhiều vé nhất với 21 vé khai mạc SEA Games và 34 vé xem bán kết bóng đá.
Số vé này em mua sáng hôm nay, tổng cộng em mua được khoảng mấy chục vé.
Ví dụ khán đài A thì em mua khoảng độ triệu, hơn 1 triệu một cặp. Khán đài CD thì em mua khoảng 5.
Thì em sẽ bán vé bán giá là cao hơn khoảng 200.000, lãi khoảng 200.000 em bán.
10 người này đến từ nhiều nơi như thành phố Hải Phòng, tỉnh Lạng Sơn, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo lời khai tại cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều đến từ sớm.
Tập trung tại các cung đường bao quanh sân vận động Mỹ Đình để mua và bán vé khai mạc tham dự SEA Games.
Dù các vé này chỉ dành cho khách mời với giá từ 300.000 đồng.
Nhóm chị có 4 người đi từ Hải Phòng, đi từ 6 giờ sáng.
Chị đến Mỹ Đình thì bọn chị đi buôn vé, mua xong rồi 300 một đôi thì bán 350.
Cái gì chị cũng bán, từ bé lên đến to.
Biết là buôn bán vé mời là sai, thôi cứ mua vụng mua trộm để bán vậy.
Em biết là cái ý thức này của em là em sai.
Thì là chỉ vì cái cuộc sống mưu sinh nuôi sống bản thân gia đình với các con thôi.
Em ra đường em bán em lãi được 50, 100 nghìn thì về chỉ để nuôi con cái trong gia đình thôi.
Theo cơ quan công an cho biết, các đối tượng này có hành vi mua bán vé sự kiện rất chuyên nghiệp.
Thường hoạt động khi có bất kỳ sự kiện nào diễn ra.
Đặc biệt sự kiện thu hút người dân đến xem như các giải bóng đá.
Đại hội thể thao Đông Nam Á, chương trình nghệ thuật.
Trong vụ việc này, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện.
Thu giữ gần bốn mươi.
Vé xem khai mạc SEA Games và 34 vé xem trận bán kết bóng đá của đại hội.
Đối với các trường hợp phe vé như thế này.
Thì cũng có thể là người ta làm giả những cái vé bằng cách scan in màu.
Đấy thì cái hành vi đấy thì sẽ được làm rõ và được xử lý theo quy định khuyến cáo.
Đối với lại tất cả những người mà có cái nhu cầu mà xem các cái sự kiện ở sân vận động.
Phải kiểm tra và mua vé chính ngạch, không nên mua của những đối tượng phe vé.
Tránh thiệt hại về cá nhân.
Chỉ còn ít giờ nữa sẽ diễn ra khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Việc kịp thời phát hiện và xử lý các đối tượng có hành vi gây mất an ninh trật tự.
Phe vé như thế này đã thể hiện tinh thần quyết tâm cao của lực lượng công an.
Trong công tác đảm bảo an toàn cho đại hội.
Hiện vụ việc đang được công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra, làm rõ.
Tiếp tục với những tin tức kinh tế.
Trong nước đáng chú ý.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 12 tháng 5, lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á.
SEA Games 31 lần sẽ chính thức được khai mạc.
Đây là sự kiện thể thao lớn nhất trong khu vực và thu hút khoảng 10.000 đại biểu.
Vận động viên, phóng viên quốc tế tham dự.
Và đây cũng là cơ hội vàng để quảng bá điểm đến du lịch của thủ đô nói riêng.
Và sản phẩm lưu niệm Hà Nội tới bạn bè quốc tế.
Trong thời gian qua thì nhiều mẫu mã quà tặng hướng tới SEA Games.
Đã được tung ra thị trường thu hút người dân.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của.
Phóng viên INTV. Những chú sao la, linh vật của SEA Games 31 chế tác bằng gỗ.
Đang được cơ sở này gấp rút hoàn thiện.
Có mặt trong thời gian diễn ra SEA Games nhằm đáp ứng nhu cầu của du khách và vận động viên.
Quà lưu niệm mang dấu ấn SEA Games được bày bán rất đa dạng về kiểu dáng, kích thước, giá cả.
Các làng nghề được trang hoàng, công tác thông tin tuyên truyền đầy đủ.
Đảm bảo phục vụ tốt nhất khách du lịch.
Cơ hội này rất là tốt đối với.
Vạn Phúc của chúng tôi, cho nên là trong những tháng này là chúng tôi đang tập trung rất là cao độ.
Vào sản xuất những cái hàng quà tặng để phục vụ cho khách tham quan và du lịch.
Ngoài ra chúng tôi còn chỉnh trang, đưa thêm một số những khẩu hiệu.
Một số những cái điểm để check in, tạo những dấu ấn tốt đẹp cho khách khi đến tham quan Vạn Phúc của chúng tôi.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại một số tuyến phố trên địa bàn phố Hà Nội như Hàng Bông.
Hàng Gai, Hàng Lược, Lương Văn Can. Các sản phẩm đồ lưu niệm như áo, cờ cổ vũ.
Chào đón SEA Games 31 đã bắt đầu được bày bán với đa dạng mẫu mã và phân khúc giá.
Cụ thể, các sản phẩm áo thun có in hình linh vật sao la có mức giá từ 70 đến 100 nghìn đồng.
Tùy theo kích cỡ.
Quốc kỳ các nước và cờ để bàn có in biểu tượng SEA Games có giá từ 10 đến 30 nghìn đồng.
Mọi người đang tìm hiểu với cả đang đi tìm mua những cái áo này rất là nhiều.
Một ngày cũng phải bán được 100-200 cái.
Thường là du khách, cả du khách nước ngoài lẫn cả người Việt Nam mình đến mua em ạ.
Bên cạnh đó có nhiều sản phẩm lưu niệm liên quan đến SEA Games 31 như đồ chơi, nến thơm.
Móc chìa khóa in hình linh vật sao la, khẩu trang, cốc xứ, bộ ghép hình gỗ.
Ba lô có in hình biểu tượng chiến thắng.
Cũng được bày bán trên các trang thương mại điện tử với mức giá giao động từ vài chục ngàn đồng đến vài trăm ngàn đồng.
Tùy theo chất liệu và kích cỡ của sản phẩm.
Sẽ là những tin tức kinh tế trong nước nổi bật trong 24 giờ qua.
Số liệu từ Tổng cục Hải quan cho thấy ô tô nguyên chiếc nhập khẩu trong tháng 4 vừa qua đạt hơn 13.000 xe.
Con số cao nhất trong khoảng thời gian một tháng kể từ đầu năm đến nay.
Theo Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam.
Trong tháng 3 năm 2022, dù ô tô sản xuất và lắp ráp trong nước vẫn còn ưu thế được giảm 50% phí trước bạ với người mua.
Nhưng lượng bán ra với xe nhập khẩu nguyên chiếc.
Lại tăng mạnh hơn.
Dù vậy, theo số liệu của cơ quan hải quan.
Tính chung trong 4 tháng đầu năm nay.
Lượng ô tô nguyên chiếc nhập khẩu vẫn giảm mạnh so với cùng kỳ năm 2021.
Ngày 11 tháng 5, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Cục Cảnh sát Giao thông và các đơn vị có liên quan.
Đã thực hiện rà soát lại phương án tổ chức giao thông.
Hệ thống biển báo trên tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Để phục vụ công tác thí điểm 100% thu phí không dừng ETC.
Các phương tiện di chuyển trên tuyến.
từ ngày mười một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi hai
Ngoài ra, cơ quan chức năng cũng sẽ rà soát, xử lý các lỗi kỹ thuật.
Của hệ thống thu phí điện tử không dừng trên tuyến.
Để có phương án xử lý khắc phục.
Việc thí điểm sẽ thực hiện tại 32 trong số 62 làn thu phí.
Ở 6 trạm thu phí trên tuyến cao tốc Hà Nội - Hải Phòng.
Sau gần 6 tháng thí điểm Mobile Money cho phép thanh toán qua tài khoản viễn thông.
Đã có hơn 1,1 triệu người sử dụng với giá trị thanh toán khoảng 370 tỷ đồng.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước, hơn 60% tài khoản đăng ký là ở nông thôn.
Miền núi, biên giới và hải đảo, đáp ứng đúng kỳ vọng về thúc đẩy thanh toán.
Không dùng tiền mặt ở vùng sâu, vùng xa.

từ đó có những kiến nghị đề xuất nhằm xây dựng chế độ chính sách tốt hơn